Ngày hôm nay ngày 1 tháng 3, Công an quận Nhất thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra truy bắt nhóm đối tượng ném vỏ chai bia.
Dọa bắn nhân viên của một nhà hàng đóng trên địa bàn.
Hình ảnh từ camera ghi lại khoảng 1 giờ ngày 28 tháng 2, một nhóm thanh niên bốn người đi trên hai xe máy.
Tới trước nhà hàng nằm trên đường Nguyễn Thái Bình, quận 1, tp hcm.
Sau đó hai người ngồi sau bước xuống xe cầm nhiều vỏ chai bia ném vào quán.
Một người trong nhóm này còn uy hiếp đe dọa các nhân viên trong nhà hàng này.
Thấy vụ việc có tính chất nguy hiểm, các nhân viên ngồi trước cửa hàng hoảng sợ bỏ chạy vào bên trong.
Sau khi ném hết vỏ chai bia, một đối tượng còn đe dọa bắn người ở quán trước khi lên xe máy chạy khỏi hiện trường.
Được biết trước đó vào khoảng giữa tháng 2 đã có một nhóm thanh niên cũng kéo tới nhà hàng này để tạt sơn chất bẩn.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.